Hơn 5.000 học sinh trung học từ nhiều trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Đã tham gia sự kiện tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp năm 2019.
Chương trình với sự góp mặt của các chuyên gia từ Bộ Giáo dục và Đào tạo và nhiều trường đại học lớn.
Đã cung cấp những thông tin chính thức và mới nhất về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
và tuyển sinh vào đại học cao đẳng năm 2019.
Tư vấn chuyên sâu theo ba nhóm ngành: kinh tế tài chính, khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.
Sự kiện còn có hơn 30 gian tư vấn để các trường đại học, trường nghề tư vấn trực tiếp.
Giúp các em học sinh lựa chọn học nghề hoặc công việc tương lai phù hợp với năng lực bản thân và điều kiện gia đình.

sự kiện còn có hơn ba mươi gian tư vấn để các trường đại học trường nghề tư vấn trực tiếp giúp các em học sinh lựa chọn học nghề hoặc công việc tương lai phù hợp với năng lực bản thân và điều kiện gia đình